Liên quan đến thông tin nữ nhân viên sân gôn BRG phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn bị một khách chơi gôn đánh gây thương tích, phải nhập viện.
Chủ tịch UBND quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng cho biết lực lượng chức năng đang xác minh làm rõ vụ việc.
Trước đó vào ngày 9 tháng 12, câu lạc bộ Gôn Bách Khoa Đà Nẵng đã viết thư tố cáo kêu gọi tẩy chay một người chơi gôn vì đã có hành vi dùng gậy gôn đánh người.
Theo thư tố cáo, vào ngày 6 tháng 12, một nhóm 4 người, trong đó có một người đàn ông đã chơi trên sân BRG của Đà Nẵng.
Trong quá trình chơi, do bất đồng với một nữ nhân viên sân gôn, người đàn ông đã dùng gậy gôn đập vào người nhân viên này.
Hậu quả cây gậy bị gãy làm đôi, nữ nhân viên bất tỉnh nhân sự ngay tại chỗ, được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Đà Nẵng.
Theo đơn thư thì người đàn ông này là chủ tịch hội đồng quản trị của một tập đoàn tại tỉnh Quảng Nam.
Là thành viên Hội đồng Nhân dân của tỉnh Quảng Nam.
Liên quan đến vụ việc trên thì chiều ngày 12 tháng 12, phía gia đình nữ nhân viên cho biết hiện sức khỏe của chị đã bình phục.
Người hành hung cũng đã đến công ty nơi chị làm việc để gửi đơn xin lỗi.
Và dự kiến vào hôm nay là ngày 13 tháng 12, Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam sẽ tổ chức họp báo xung quanh vụ việc.
Một đại biểu Hội đồng Nhân dân của tỉnh này đánh nữ nhân viên sân gôn tại.